Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng đã tổ chức diễn tập phòng chống dịch COVID-19 trong toàn quân trực tuyến tại 250 điểm cầu.
Tham dự có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Thượng tướng Phan Văn Giang, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, trưởng Ban chỉ đạo diễn tập phòng chống dịch COVID-19 Bộ Quốc phòng.
Nội dung diễn tập theo 5 cấp độ dịch, trong đó cấp độ cao nhất, cấp độ 5 là khi dịch bệnh COVID-19 lây lan trong cộng đồng với trên 3.000 đến 30.000 và trên 30.000 trường hợp mắc.
Cần triển khai bệnh viện giã chiến truyền nhiễm số 1, quy mô 600 giường bệnh, thực hành thu dung, điều trị người mắc bệnh COVID-19 trong quân đội và nhân dân.
Đây là cuộc diễn tập có quy mô lớn nhất từ trước đến nay. Diễn tập vận hành cơ chế từ lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Ban chỉ đạo, các bộ tư lệnh, các tổng cục, các cục, các quân khu.
Quân đoàn, quân binh chủng, các học viện, nhà trường đến sư đoàn, trung đoàn, bộ chỉ huy quân sự cấp tỉnh, sử dụng lực lượng, phương tiện, cơ sở vật chất của một số quân, binh chủng.
Ngành và huy động bộ đội phù hợp để thực hành phòng chống dịch trong mọi tình huống, không để ảnh hưởng đến tâm lý của bộ đội, nhân dân.
Vừa diễn tập, vừa sẵn sàng chiến đấu, đặc biệt hàng giờ, hàng ngày, toàn quân đang tổ chức phòng chống dịch, tiếp tục đón nhận, cách ly công dân ở nước ngoài về nước và thực hiện các nhiệm vụ chính phủ giao.
Các cấp đã duy trì và thực hiện nghiêm nội dung diễn tập theo đúng ý định, kịch bản điều hành của Bộ Quốc phòng.
Diễn tập sát thực tế, đảm bảo hiệu quả, an toàn về mọi mặt, phù hợp với điều kiện, tình hình dịch bệnh ở các địa bàn hiện nay.